Mặc dù không có văn bản chính thức, nhưng những thông tin từ Cục Kiểm nghiệm Kiểm dịch Thực vật Quảng Tây, Trung Quốc.
Đối với các cơ quan cửa khẩu và doanh nghiệp của nước này về việc nhập khẩu hoa quả sang Quảng Tây.
Cũng khiến nhiều địa phương người nông dân trong nước lo lắng.
Bởi lẽ từ ngày 1 tháng 4, hoa quả tươi nhập khẩu vào Quảng Tây phải có giấy phép nhập khẩu.
Đáp ứng được đầy đủ yêu cầu thông tin về sản phẩm.
Những thông tin này có tác động thế nào đến tỉnh Bắc Giang khi mà mùa thu hoạch vải thiều đang đến gần?
Mà trong đó có gần một nửa sản lượng xuất khẩu sang Trung Quốc.
Chỉ còn gần 2 tháng nữa, hơn 15 hectare vải thiều của huyện Lục Ngạn sẽ bước vào vụ thu hoạch.
Trong năm nay, huyện Lục Ngạn tiếp tục duy trì và mở rộng diện tích vải thiều sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP.
Gần 40 hộ nông dân tham gia chương trình này với diện tích đạt gần 11 hectare.
Năm nay thì bà con thì làm thì vẫn làm theo cái hướng VietGAP, nhưng mà cũng chỉ sợ là cái hướng đầu ra là nó khó khăn thôi.
Sản phẩm vải thiều của tỉnh Bắc Giang đã được bảo.
Hộ ở gần chục quốc gia và đã xuất khẩu đến nhiều thị trường.
Trong đó có những thị trường yêu cầu khắt khe về chất lượng sản phẩm như Mỹ, Úc, Nhật Bản, Pháp.
Trong năm nay, huyện Lục Ngạn sẽ hỗ trợ đồng loạt cho việc dán tem truy xuất nguồn gốc xuất xứ đối với sản phẩm.
Huyện với chủ trương là sẽ liên kết phối hợp với VNPT và với Viettel để cấp cái tem truy xuất nguồn gốc cho quả vải thiều Lục Ngạn.
Thế và kinh phí thì năm nay là năm đầu tiên làm với quả vải trên diện rộng.
Cho nên là huyện sẽ hỗ trợ 5% cái kinh phí để mua cái tem truy xuất nguồn gốc.
Theo Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thông tin từ phía Quảng Tây có tính chất là thông tin nội bộ của một địa phương phía nước bạn Trung Quốc.
Những yêu cầu này không quá lo ngại bởi đây không phải là những quy định hoàn toàn mới.
Trước những thông tin phía Trung Quốc, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đã có những biện pháp cần thiết.
Để các địa phương, thương nhân có sự chủ động trong việc xuất khẩu hoa quả tươi sang cửa khẩu Quảng Tây.
Hiện nay chúng tôi đã gửi công hàm sang với họ.
Và trong cái thời gian sớm nhất, có lẽ là trong tháng này.
Thì Cục Bảo vệ thực vật sẽ sang làm việc với Cục trưởng Cục Kiểm dịch thực vật của Quảng Tây.
Để xử lý một cách vấn đề nó thấu đáo.
Cái thứ hai là cũng để nắm thêm là xem là phía bạn cái yêu cầu, cái quy định nó cụ thể thế nào.
Rõ thông tin, rõ nguồn gốc là một trong những đòi hỏi được đặt ra đối với mỗi nông sản khi đưa ra thị trường.
Và điều này cũng là cơ sở để khẳng định chất lượng sản phẩm.
Bởi thế ngoài việc chú trọng đến tiêu chí an toàn trong sản xuất.
Thì mỗi sản phẩm đưa ra thị trường có lẽ không thể thiếu bao bì, tem nhãn và có thể truy xuất nguồn gốc xuất xứ.
Điều này cũng sẽ giúp nông sản nâng cao giá trị, sức cạnh tranh và người nông dân có trách nhiệm hơn với sản phẩm của mình.